Vừa rồi là những cập nhật của thành phố hôm nay.
Mọi thắc mắc hay phản ánh.
Quý vị và các bạn có thể gọi về đường dây nóng.
Hoặc hộp thư điện tử của Thành phố Hôm nay.
Còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại.